Sau một thời gian tạm lắng, hiện tình trạng buôn bán, vận chuyển trái phép gia cầm qua biên giới biển.
Nhất là từ phía Bắc vào Việt Nam đã xuất hiện trở lại và có nhiều diễn biến phức tạp.
Bởi khi tình hình dịch bệnh COVID-19 vẫn tiềm ẩn nguy cơ thì mặt hàng gia cầm lậu có thể làm lây nhiễm.
Các loại dịch bệnh nguy hiểm khác như bệnh cúm Ah5N1, cúm Ah7N9 gây ảnh hưởng nghiêm trọng.
Đến phát triển ngành chăn nuôi gia cầm của nước ta.
Dạng sáng ngày 28 tháng 9, trong quá trình thực hiện nhiệm vụ tuần tra kiểm soát.
Tại khu vực biển thuộc huyện Hải Hà, tỉnh Quảng Ninh, tổ công tác của Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát biển 1.
Đã tiến hành kiểm tra một tàu vỏ gỗ và phát hiện khoảng gần 5 con gà giống.
Không có giấy tờ chứng minh tính hợp pháp của hàng hóa.
Hàng mà gia cầm nhập lậu mà không qua kiểm dịch thì khi nhập lậu vào Việt Nam thì cái nguy cơ nó lây lan dịch bệnh nó rất là cao. Đấy. Và đặc biệt cái này đã đặc biệt Cục Thú y đã cũng có quy định là đối với cái động vật nhập lậu mà không qua kiểm dịch.
tại khu vực biển thuộc huyện hải hà tỉnh quảng ninh tổ công tác của bộ tư lệnh vùng cảnh sát biển một